Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt quả tang đối tượng Vũ Văn Thanh, sinh năm 1995.
Trú tại phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, đang vận chuyển 40.000 bao thuốc lá ngoại không rõ nguồn gốc đi tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã mua số thuốc lá nói trên với giá gần 1 tỷ đồng.
Từ cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị về Thanh Hóa.
Bằng thủ đoạn dùng thư xe thư báo để vận chuyển thuốc lá lậu.
Vũ Văn Thanh đã qua được rất nhiều trạm kiểm soát của các cơ quan chức năng các tỉnh.
Vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.